Thưa quý vị, việc tiếp cận tín dụng và đầu tư tín dụng trong khu vực nông nghiệp nông thôn.
Thời gian qua còn gặp nhiều khó khăn thách thức.
Trong khuôn khổ dự án chuỗi vay theo cho vay theo chuỗi giá trị tại Việt Nam và một số nước Đông Nam Á.
Gồm Myanmar, Indonesia, Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn.
Phối hợp với Viện Nghiên cứu Chính sách Thực phẩm Quốc tế đã có những nghiên cứu.
Thí điểm cho vấn đề này, làm cơ sở khuyến nghị chính sách đối với chiến lược nông nghiệp bền vững của Việt Nam.
Đổi mới chính sách tín dụng là giải pháp quan trọng trong thực hiện chiến lược phát triển nông nghiệp nông thôn.
Đặc biệt, chính sách tín dụng phục vụ mục tiêu phát triển nông nghiệp xanh, nông nghiệp bền vững của Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã ban hành quyết định số 150 ngày 28 tháng 1 năm 2022.
Về chiến lược phát triển nông nghiệp nông thôn đến năm 2030, tầm nhìn 2050 cũng đã chỉ rõ điều này.
Tuy nhiên, các hộ nông dân nhỏ của Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều hạn chế trong phát triển sản xuất.
Bao gồm việc khó tiếp cận tiến dụng do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Thông qua kết quả hai giai đoạn của dự án cho vay theo chuỗi giá trị tại Việt Nam và một số nước Đông Nam Á, Myanmar, Indonesia.
Do Viện Nghiên cứu Chính sách Lương thực Quốc tế IFPRI và Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế Australia.
Phối hợp thực hiện tại một số quốc gia Đông Nam Á và Việt Nam.
Các chuyên gia tài chính nông nghiệp đã đưa ra một số khuyến nghị chính sách tín dụng phù hợp với Việt Nam.
Thông qua những nghiên cứu của dự án này.
Chúng tôi hy vọng có thể tìm được cách thức để làm sao có thể hỗ trợ cho phát triển nông nghiệp ở Việt Nam.
Thông qua hoạt động của dự án, chúng ta có thể đạt được những mục tiêu trong chính sách phát triển nông nghiệp.
Đồng thời hiểu được những điều kiện để người nông dân có thể tiếp cận được nguồn tài chính.
Đặc biệt là có thể tiếp cận được nguồn tài chính không cần thế chấp.
Từ đó đạt được các mục tiêu về nông nghiệp xanh, về sản xuất phát thải thấp.
Các chuyên gia đã có những gợi ý chính sách trong xây dựng các gói tiến dụng phù hợp với đặc điểm sản xuất nông nghiệp tại Việt Nam.
Cụ thể, trong hỗ trợ vốn với nông dân không thế chấp, liên kết hệ thống, bảo đảm đầu ra, gắn với phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, sản xuất tiêu chuẩn xanh.
Đồng thời, các chuyên gia cũng kiến nghị, đề xuất nghiên cứu sửa đổi chính sách tín dụng phát triển nông nghiệp, nông thôn, xây dựng.
Và trình Thủ tướng Chính phủ sớm ban hành chương trình tín dụng sản phẩm lúa gạo chất lượng cao và phát thải thấp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Triển khai mô hình thí điểm cho vay thế chấp bằng hợp đồng liên kết sản xuất và thu mua nông sản giữa doanh nghiệp với hợp tác xã, nông dân.
Thưa quý vị, sau thời gian đưa dịch vụ xe buýt 2 tầng mui trần vào khai thác khá hiệu quả, mới đây, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất mở rộng thí điểm dịch vụ này nhằm xây dựng sản phẩm du lịch mới, tạo điểm nhấn thu hút du khách.
Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố cho phép tiếp tục thí điểm dịch vụ xe buýt 2 tầng mui trần tại khu vực trung tâm quận 1, quận 4 và mở rộng thí điểm tại quận 5, quận 6, thành phố Thủ Đức.
Đến hết ngày 31 tháng 12 2025, hai tuyến xe buýt được đề xuất mở rộng, có lộ trình kết nối giữa các điểm tham quan, du lịch và các di tích lịch sử nhằm quảng bá, phát triển du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyến thứ nhất hoạt động từ 8 giờ đến 22 giờ 30 mỗi ngày, mỗi chuyến 90 phút, cự ly gần 19,6 km. Điểm khởi hành từ bến xe buýt Sài Gòn, chạy qua các tuyến đường trung tâm quận 1, 5, 6 đến khu vực chợ lớn và ngược lại.
Tuyến thứ hai hoạt động từ 9 giờ đến 16 giờ, mỗi chuyến 90 phút.
Cự ly khoảng 13,8 km, hành trình từ quận 1 qua các tuyến đường thuộc quận 3, 5, 6 đến khu vực Chợ Lớn và ngược trở lại.
Sản phẩm lưu niệm, quà tặng là một trong những yếu tố góp phần tăng sức hấp dẫn cho điểm đến, quảng bá hình ảnh du lịch hiệu quả.
Thời gian qua, tỉnh Ninh Bình đã và đang tập trung khai thác những nét đặc sắc về văn hóa, lịch sử để phát triển, đa dạng hóa chủng loại, mẫu mã các sản phẩm quà tặng, quà lưu niệm chất lượng, chuyên nghiệp, độc đáo, mang bản sắc riêng của vùng cố đô. Ninh Bình hiện có 77 làng nghề được công nhận, 183 sản phẩm được xếp hạng sản phẩm OCOP. Nhờ vậy.
Sản phẩm quà lưu niệm, quà tặng du lịch của tỉnh khá đa dạng, từ đồ trang trí, tranh ảnh, đồ gỗ, hàng thủ công mỹ nghệ, ẩm thực như gốm Bồ Bát, thêu gen Văn Lâm, cói mỹ nghệ Kim Sơn, cơm cháy, thịt dê, mắm tép Gia Viễn, nem Yên Mạc, trà hoa vàng, các loại trà thảo dược, mật ong, thu hút sự quan.

Niệm của Ninh Bình hiện còn hạn chế về số lượng, chưa đa dạng về mẫu mã, chủng loại. Vẫn còn tình trạng sản phẩm trùng lặp, đơn điệu, khả năng cạnh tranh, tính ứng dụng còn thấp. Một số chưa chú trọng đến xây dựng thương hiệu, khai thác các giá trị cảnh quan, kiến trúc, văn hóa để trở nên độc đáo, ấn tượng. Nhưng để mà có những sản phẩm đó thì ta có rất nhiều nguồn. Nhưng một trong những cái nguồn có thể khai thác được đó là cái đặc trưng nổi bật nhất về di sản thiên nhiên ở đây, về mặt cảnh quan, về mặt địa mạo, về mặt đa dạng sinh học. Nhưng có một cái nổi bật khác mà chúng ta cần có thể khai thác, đó là văn hóa. Thời gian.

một số chưa chú trọng đến xây dựng thương hiệu khai thác các giá trị cảnh quan kiến trúc văn hóa để trở nên độc đáo ấn tượng
Hàng ngày, cảng hàng không quốc tế Nội Bài tiếp đón hàng nghìn lượt khách thuộc các vùng lãnh thổ và các quốc gia trên thế giới.
Nắm bắt được yêu cầu nhiệm vụ thực tế công tác, đồng chí Ma Thị Thu Hằng thuộc Công an cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đã cùng lãnh đạo đơn vị xây dựng và biên soạn cuốn sách tài liệu tiếng Anh dành cho cán bộ chiến sĩ làm công tác xuất nhập cảnh.
Cuốn sách với các từ ngữ thông dụng hàng ngày, dễ hiểu, dễ tiếp cận đã giúp cho cán bộ chiến sĩ tự tin hơn trong giao tiếp khi làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Công trình này thì là một cuốn sách dày 300 trang, có nội dung là về các cái câu giao tiếp của cán bộ chiến sĩ tại cửa khẩu, cũng như là các cái kiến thức cơ bản về luật xuất nhập cảnh cũng như là luật xuất nhập cảnh của Việt Nam.
Công trình sau khi hoàn thành thì đã được cán bộ chiến sĩ đón nhận và đánh giá rất là cao, luôn gắn liền với cả các nhiệm vụ công tác hàng ngày của cán bộ chiến sĩ.
Bên cạnh việc không ngừng nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân, xây dựng nguồn nhân lực giỏi về nghiệp vụ, Đảng ủy lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh cũng luôn quan tâm, coi trọng nâng cao trình độ ngoại ngữ cho cán bộ chiến sĩ, nhất là lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ tại các cảng hàng không quốc tế và lực lượng an ninh trên không. Đây cũng là một trong những cái tiêu chí khi mà chúng tôi xây dựng lực lượng quản lý xuất nhập cảnh là phải có trình độ ngoại ngữ đáp ứng được yêu cầu thực tế trong quá trình thực hiện nhiệm vụ. Và ở mỗi cái chuyên ngành, ví dụ như chuyên ngành về lực lượng xuất nhập cảnh chúng tôi thì cũng có những cái tính chuyên biệt trong cái trình độ ngoại ngữ. Thì
Chúng tôi cũng đã xây dựng kế hoạch trong nhiều năm nay, từ những năm 2010 cho đến nay cũng được mười mấy năm để trau dồi cái kiến thức ngoại ngữ cho cán bộ chiến sĩ ngày càng nâng cao hơn nữa. Công trình biên soạn tài liệu tiếng Anh dành cho cán bộ chiến sĩ làm công tác xuất nhập cảnh của đồng chí Ma Thị Thu Hằng là một trong nhiều sáng kiến có tính đột phá.
Góp phần vào công cuộc cải cách hành chính lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Với những thành tích tiêu biểu trong công tác, đồng chí vinh dự là một trong 10 gương mặt trẻ xuất nhập cảnh tiêu biểu toàn quốc năm 2023.